Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai do đồng chí Nguyễn Xuân Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm trưởng đoàn.
Đã đi kiểm tra công tác phòng chống thiên tai tại tỉnh Hòa Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đề nghị tỉnh Hòa Bình tiếp tục thực hiện công tác.
Khắc phục sau thiên tai, thể hiện trách nhiệm cao, thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Bảo đảm hệ thống lưới điện, ra soát điểm di dân khẩn cấp, đóng một cửa xả đáy của nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Để vùng hạ du an toàn sản xuất, các cấp ngành địa phương tiếp tục thăm hỏi.
Quan tâm hỗ trợ các hộ gia đình bị thiệt hại bởi thiên tai.
Trước đó, đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác di rời 74 hộ dân làng Vạn Trài ở chân cầu Hòa Bình.
Đến nơi tránh lũ an toàn, kiểm tra việc xả lũ tại thủy điện Hòa Bình.
Hoạt động thi công chống sạt lở đất đá tại đồi Ông Tượng.